Thưa quý vị, được khởi công từ tháng 12 năm 2021, chỉ sau gần 2 năm.
Nhà hát Hồ Gươm tại địa chỉ số 40 40 Hàng Bài, phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã được hoàn thiện.
Điều này thể hiện sự nỗ lực quyết tâm rất lớn của các đơn vị chức năng như là Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị xây dựng.
Những hình ảnh đẹp ấn tượng về thiết kế của nhà hát Hồ Gươm.
Đã nhận được nhiều sự tán thưởng từ phía cộng đồng mạng và kỳ vọng khi nhà hát Hồ Gươm khi đi vào hoạt động.
Sẽ trở thành trung tâm tổ chức sự kiện văn hóa chính trị của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, thành phố Hà Nội.
Là điểm hẹn của các chương trình nghệ thuật lớn, phát huy được những lợi thế của công trình hiện đại xứng tầm quốc tế.
Nhà hát Hồ Gươm đã trở thành địa điểm check-in mới của nhiều cư dân mạng.
Những hình ảnh mới nhất về nhà hát, một công trình có cơ sở vật chất đồng bộ, hiện đại, đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Từ trang thiết bị âm thanh, ánh sáng hiện đại cho đến hệ thống sân khấu.
Không ít cư dân mạng đã bày tỏ niềm vui khi nhà hát Hồ Gươm thiết chế văn hóa kết nối với các công trình văn hóa, lịch sử, cảnh quan kiến trúc quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Đã chính thức được mở cửa đón công chúng.
Trong phối cảnh 3D đã thấy tầm vóc quy mô của nhà hát, cái tên nhà hát cũng hay quá.
Nhà hát xịn sò và đẳng cấp, từ phòng hát cho đến sảnh hầm, nhìn thiết kế rất đẹp.
Một công trình ghi dấu ấn tuyệt vời.
Hoành tráng quá, hy vọng có một lần được đến đây thưởng thức chương trình nghệ thuật.
Được khởi công từ tháng 12 năm 2021, chỉ sau gần 2 năm, nhà hát Hồ Gươm đã hoàn thiện.
Điều này thể hiện sự nỗ lực quyết tâm rất lớn của các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và các đơn vị xây dựng.
Bộ Công an cho biết với sức chứa khán phòng to lên đến 900 người và khán phòng nhỏ với quy mô 500 người.
Nhà hát Hồ Gươm là nơi sẽ diễn ra các chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Tại đây, cán bộ, chiến sĩ cùng gia đình và nhân dân sẽ được thưởng thức những tiết mục của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Với các tác phẩm thăng hoa trên sân khấu lớn.
Đây cũng là nơi để các nhà hát quốc tế và Việt Nam có điều kiện được phối hợp sáng tạo.
Giao lưu văn hóa và biểu diễn nghệ thuật.
Ngoài ra, nhà hát còn có khu vực trưng bày triển lãm, khu vực hội thảo chuyên đề, tổ chức hội nghị và khu vực dịch vụ đa chức năng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng kỳ vọng việc đưa vào hoạt động nhà hát Hồ Gươm sẽ trở thành điểm đến về cảnh quan du lịch.
Góp phần quảng bá văn hóa, du lịch, phát triển kinh tế xã hội của thủ đô Hà Nội và Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Sân khấu chính đẹp quá, khả năng đáp ứng các yêu cầu về mặt biểu diễn cho nhiều các loại hình nghệ thuật khác nhau.
Từ giao hưởng, ballet, nhạc kịch của phương Tây đến âm nhạc sân khấu truyền thống của Việt Nam.
Thật sự rất trông đợi các buổi biểu diễn tại đây.
Rất chờ đợi được tiếp cận, tìm hiểu trực tiếp và có những chương trình biểu diễn nghệ thuật đầu tiên tại đây.
Một nhà hát hiện đại tầm cỡ khu vực và đúng tiêu chuẩn của nhà hát là mong muốn đã lâu của các nghệ sĩ.
Hy vọng mong muốn này sẽ thành hiện thực khi nhà hát Hồ Gươm đi vào hoạt động chính thức.
Chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều nghệ sĩ, chiến sĩ công an nhân dân cũng đã bày tỏ sự xúc động, niềm vinh dự và tự hào.
Khi đây là lần đầu tiên lực lượng công an nhân dân có nhà hát.
Là nhà hát hiện đại mang tầm quốc tế.
Vì vậy, với nhà hát Hồ Gươm sẽ là cơ hội để các nghệ sĩ công an nhân dân cống hiến hơn nữa cho lực lượng và cho quần chúng nhân dân.
Một công trình mang ý nghĩa đặc biệt, mang đến những cảm xúc mới, thật hơn cho người nghe và tạo cảm hứng cho nghệ sĩ biểu diễn tốt hơn.
Nhà hát Hồ Gươm, một viên ngọc trong không gian văn hóa lịch sử của thủ đô, điểm đến trên sơ đồ âm nhạc thế giới trong tương lai gần.
Thật tự hào, xin chúc mừng.
Thêm một nhà hát là thêm một địa chỉ đỏ. Mong rằng nhà hát Hồ Gươm sẽ được đông đảo công chúng đón nhận.
Hiện nay, nhiều người dân không ưu tiên việc đến nhà hát để thưởng thức nghệ thuật.
Họ có quá nhiều lựa chọn mang tính chất giải trí nhiều hơn các tác phẩm có hàm lượng nghệ thuật cao.
Vì vậy, nhà hát Hồ Gươm cần phải chú trọng thiết kế nội dung chương trình để hấp dẫn được khán giả.
Việc đưa vào hoạt động của một nhà hát với quy mô hiện đại mang tầm quốc tế.
Được kỳ vọng mang đến những món ăn tinh thần mới cho công.
Chúng yêu nghệ thuật, nâng cao đời sống văn hóa Việt Nam và nâng tầm hội nhập quốc tế.
Bạn có chia sẻ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại